Ngày 28 tháng 4 tại tỉnh Sơ Tân Tơ Reng, quân đội Hoàng gia Campuchia đã khánh thành cùng một lúc 6 công trình trụ sở.
Và hội trường của quân khu 1 quân đội nước này được xây dựng bằng nguồn vốn do Bộ Quốc phòng Việt Nam viện trợ.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Anh Dũng, Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Campuchia cho biết.
Đây là những công trình được xây dựng theo nghị định thư giữa Bộ Quốc phòng Việt Nam và Bộ Quốc phòng Campuchia.
Nhằm hỗ trợ cho quân đội Campuchia về cơ sở vật chất.
Hướng đến kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Đại tướng Mia Sophia, Phó Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia, Tư lệnh Lục quân Campuchia.
Đánh giá cao sự hỗ trợ và giúp đỡ mọi mặt của Bộ Quốc phòng Việt Nam dành cho quân đội Hoàng gia Campuchia nói chung.
Và đơn vị quân khu 1 nói riêng.
Kết thúc buổi lễ, Đại tá Nguyễn Anh Dũng và Đại tướng Mia Sofia đã cắt băng khánh thành và ký biên bản giao nhận 6 công trình.